Thưa quý vị và các bạn, tháng 3 năm 2012, một vụ án với hành vi hết sức dã man đã làm kinh động cả vùng sông nước vốn hiền hòa bình yên thuộc xã Mỹ Quý, huyện Tháp Mười, tỉnh Đồng Tháp.
Để trả lại sự công bằng cho xã hội, niềm tin cho quần chúng nhân dân, toàn bộ lực lượng chức năng của Công an tỉnh Đồng Tháp đã được huy động, truy tìm bằng được hung thủ chỉ sau gần 40 giờ phá án.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi hành trình tìm kiếm kẻ sát nhân máu lạnh này.

vì rất có thể y sẽ bí mật quan trở lại địa phương
trong lúc mọi thứ chưa có thông tin thì cơ quan điều tra lại nhận được tin từ quần chúng nhân dân về một đối tượng có ngoại hình giống trần thanh trí xuất hiện tại xã ba sao huyện cao lánh